Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị liên quan, chiều ngày 14 tháng 11.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các lãnh đạo ASEAN và Tổng thống Nga Vladimir Putin tham dự.
Hội nghị cấp cao ASEAN Nga lần thứ ba. Các lãnh đạo ASEAN chúc mừng Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tái đắc cử và chúc mừng Nga tổ chức thành công World Cup 2018. Các nước hoan nghênh những tiến triển.
Trong quan hệ hợp tác ASEAN Nga kể từ hội nghị cấp cao kỷ niệm 20 năm quan hệ ASEAN Nga.
Tại Sochi năm 2016, cũng như kết quả tích cực trong triển khai kế hoạch hành động ASEAN Nga.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các nước ASEAN và Nga nhất trí tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực quan tâm và lợi ích chung.
Như gia tăng trao đổi thương mại đầu tư, khoa học công nghệ, nông nghiệp, năng lượng.
Ứng phó thiên tai, thảm họa, y tế, giáo dục, giao lưu nhân dân, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đảm bảo an ninh công nghệ thông tin.
Tại hội nghị, hai bên.
Đạt quyết định quan trọng nâng tầm quan hệ ASEAN Nga lên đối tác chiến lược.
Và thông qua tuyên bố chung ASEAN Nga về đối tác chiến lược.
Cũng như tuyên bố ASEAN Nga về hợp tác trong lĩnh vực an ninh, sử dụng công nghệ thông tin và liên lạc.
Về phía Nga, Tổng thống Putin khẳng định Nga nhất trí đẩy mạnh hợp tác toàn diện với ASEAN.
Trên các lĩnh vực mà Nga có thế mạnh và ASEAN quan tâm.
Ủng hộ kết nối và tăng cường quan hệ kinh tế giữa ASEAN và Nga.
Cũng như giữa ASEAN với Liên minh Kinh tế Á Âu EAEU.
Tăng cường hợp tác về phát triển kinh tế số, khai thác cơ hội cách mạng 4.
Nâng cao năng lực ứng phó khẩn cấp cho ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Asean và Nga chia sẻ nhiều lợi ích chung và tiềm năng hợp tác rộng lớn.
Ủng hộ nâng tầm quan hệ lên đối tác chiến lược, góp phần thúc đẩy hợp tác thực chất.
Hiệu quả trong ứng phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Đe dọa an ninh và ổn định ở khu vực, đồng thời đẩy mạnh triển khai các lộ trình.
Và khung hợp tác về thương mại và đầu tư đã có.
Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn Nga ủng hộ lập trường nguyên tắc của ASEAN.
Trong việc đảm bảo hòa bình, ổn định ở Biển Đông, giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Dựa trên luật pháp quốc tế, kiềm chế tránh làm phức tạp tình hình.
Thực hiện đầy đủ doc và đàm phán coc thực chất và hiệu quả.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo ASEAN và Nga chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ.
Giữa ASEAN và Ủy ban Kinh tế Á Âu EEC.